Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang lan tỏa và tác động mạnh mẽ đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Ngành du lịch không nằm ngoài phạm vi tác động đó.
Du lịch Việt Nam đang đứng trước yêu cầu cần phải chủ động nắm bắt thời cơ và vượt qua thách thức để có bước phát triển bứt phá.
Với ngành du lịch, công nghệ hiện đại đang giúp cho phương thức xúc tiến quảng bá trở nên đa dạng hơn.
Và làm thay đổi phương thức đi du lịch và trải nghiệm của du khách. Ứng dụng công nghệ trong hoạt động du lịch để tạo ra những cái kết nối tốt nhất, thuận tiện nhất, thông minh nhất cũng như là cung cấp đầy đủ những cái thông tin và tạo ra nhiều những cái trải nghiệm mới, sản phẩm du lịch với sự tham gia của công nghệ làm cho.
Tăng cái tính trải nghiệm và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khách đi du lịch. Nằm trong khuôn khổ các hoạt động của Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam.
2019, Hội thảo du lịch Việt Nam với cách mạng công nghiệp 4.
Do Hiệp hội Du lịch Việt Nam và Báo Nhân dân phối hợp tổ chức.
Đã thu hút sự quan tâm của nhiều đơn vị kinh doanh du lịch và lữ hành.
Tại hội thảo, đại diện một số doanh nghiệp đã trình bày các giải pháp cũng như ứng dụng công nghệ trong việc phát triển du lịch.
Bắt kịp xu hướng công nghệ và sự thay đổi trong nhu cầu của khách hàng.
Các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch đã kịp thời lên kế hoạch và giải pháp nhằm nắm bắt cơ hội trong thời đại kỷ nguyên số.
Với những ưu thế vốn có và thành tiệu của công nghệ thông tin.
Du lịch Việt Nam có cơ hội lớn để quảng bá và mở rộng thị trường, đẩy mạnh phát triển du lịch trực tuyến và thương mại điện tử.
Đồng thời nhiều sản phẩm du lịch mới hấp dẫn cũng góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và xây dựng thương hiệu du lịch Việt Nam ngày một nâng cao trong mắt bạn bè quốc tế.